Sáng ngày 17 tháng 6, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Khánh Hòa tiến hành tống đạt các thủ tục tố tụng đối với các bị can.
Huỳnh Văn Gióng, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Khánh Hòa, Trần Quốc Huy, trưởng phòng tổ chức hành chính CDC Khánh Hòa.
Và Nguyễn Thị Thúy, giám đốc phòng dự án công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển công nghệ ứng dụng Việt Nam.
Đồng thời tiến hành khám xét nơi làm việc của các bị can tại CDC Khánh Hòa.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong hai năm 2020 và 2021, CDC Khánh Hòa thực hiện trái pháp luật 5 gói thầu mua sắm các bộ hóa chất.
Phục vụ xét nghiệm COVID-19, gây thiệt hại cho nhà nước số tiền gần 10 tỷ đồng.